Khi bản án tử hình được tuyên, chị Bảy đã biết nói những điều phải trái. Chị cũng phải lăn lộn kiếm.
Sống bằng chính sức lao động của mình. Tôi cũng khuyên chồng là anh bây giờ anh đã làm như thế thì thôi anh ở trong đấy thì bây giờ nhà nước pháp luật thì nuôi dưỡng anh thôi, bây giờ xử thì như thế nào thì anh phải chịu như thế thôi, chứ còn mẹ con em cũng không gánh được.
Anh còn ở trong đấy thì mẹ con em còn đi tiếp tế được, nếu thỉnh thoảng mới đi được thôi chứ cũng không có.
Khả năng mà đi tiếp tế được như nhà người ta, nên anh cũng dặn như thế thôi, về cố gắng chịu khó nuôi con thay giúp anh.
Qua cái vụ án này thì chúng tôi cũng đã kiến nghị đối với tất cả các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh là nâng cao công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục cho quần chúng nhân dân về việc cảnh giác khi gặp và tiếp xúc đối với những các đối tượng đã từng có tiền án, tiền sự trên địa bàn, tránh gặp những nơi hoang vắng cũng như là giao lưu, có việc giao dịch trao đổi.
Mua bán về những tăng vật của những hành vi trộm cắp của các đối tượng.
Người chết, kẻ bị lĩnh án tử hình, nhưng những người ở lại sống trong cảnh bơ vơ buồn tủi.
Đó là cái kết đau lòng sau vụ án Nguyễn Văn Trung phạm tội giết người, cướp tài sản xảy ra ở Hữu Lũng, Lạng Sơn vào tháng 11 năm 2021.
Nguyễn Văn Trung đã nhận bản án nghiêm khắc nhất.
Đó là bị tước đi quyền sống.
Cái kết này âu cũng là xứng đáng với kẻ tội lỗi chất chồng, không còn khả năng phục thiện như hắn.
Nhưng người ta cũng tiếc cho người phụ nữ tần tảo bị mất mạng oan dưới bàn tay của kẻ tội phạm.
Giá chị Liễu tỉnh táo hơn, giá cuộc sống mưu sinh không quá khó khăn khiến chị phải giao thư với một kẻ như Trung thì sự việc có lẽ đã không xảy ra.